Thương mại tự do sẽ tốt cho tăng trưởng và gia tăng chủ nghĩa bảo hộ sẽ chỉ gây tổn hại cho nền kinh tế toàn cầu.
Đây là tuyên bố vừa được các bộ trưởng tài chính thuộc nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 đưa ra.
Sau khi nhóm họp bên lề hội nghị mùa xuân của Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới tại Washington của Mỹ.
Phát biểu với báo giới sau cuộc họp, Bộ trưởng Tài chính Đức Schäuble cho biết các nhà hoạch định chính sách G20.
Cần phải nỗ lực hơn nhằm thúc đẩy tăng trưởng và đối phó với các tác động tiêu cực của toàn cầu hóa.
Theo ông, mặc dù tăng trưởng kinh tế toàn cầu có nhiều hứa hẹn, tuy nhiên các nước cần nhận thức rõ hơn những rủi ro tiềm ẩn.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã nhất trí rằng thương mại tự do tốt hơn đối với tăng trưởng toàn cầu và chủ nghĩa bảo hộ.
Sẽ làm tổn hại đến kinh tế toàn cầu và các nền kinh tế liên quan.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Nhật Bản Taro Aso nhận định rằng G20 sẽ không nghiêng về quan điểm ủng hộ.
Bảo hộ mậu dịch hơn là tự do thương mại.
Hội nghị thượng đỉnh của nhóm G20 đang đến. Chúng tôi sẽ tiếp tục khẳng định tầm quan trọng của nó, của tự do thương mại.
Không đất nước nào sẽ nghiêng về bảo hộ mậu dịch. Vậy nên, về cơ bản các nguyên tắc tự do thương mại sẽ vẫn giữ vững.
Trong khi đó, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Đức Jens Weidmann cho rằng G20 cần tập trung hơn vào tăng trưởng bao trùm.
Trong bối cảnh thiếu cải cách hệ thống tác động đến triển vọng tăng trưởng và bất bình đẳng gia tăng.
Về phần mình, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục thúc đẩy mở rộng thương mại với các đối tác.
Cam kết cạnh tranh và bảo vệ mình nghiêm ngặt trước các hoạt động thương mại không công bằng.